Một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng khác cũng xảy ra trong sáng ngày hôm nay trên tuyến quốc lộ 1A đoạn qua xã Xuân Tâm, huyện Xuân Lộc, Đồng Nai, giữa ba xe ô tô khiến một người chết và 10 người bị thương.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 3 giờ 30 phút sáng ngày hôm nay mùng 6 tháng 9, tại km 1783+500 quốc lộ 1A, chiếc xe tải biển kiểm soát Đà Nẵng đang lưu thông theo hướng thành phố Hồ Chí Minh đi Bình Thuận.
Khi đi đến đoạn đường trên đã va chạm với một xe container, sau đó xe tải tiếp tục đâm vào xe khách 16 chỗ ngồi biển kiểm soát 51B 03442 đang lưu thông theo hướng ngược lại.
Cú va chạm mạnh khiến xe khách bị biến dạng phần hông trái, làm một người phụ nữ tử vong tại chỗ, 10 hành khách trên xe khách bị thương.
Sau khi xảy ra tai nạn, người dân địa phương đã nhanh chóng đưa những người bị thương đi cấp cứu tại bệnh viện.
Lực lượng cảnh sát trạm giao thông Suối Tre và công an địa phương đã có mặt tại hiện trường để tham gia điều phối giao thông.
Và điều tra nguyên nhân của vụ tai nạn.
Đến 8 giờ sáng nay, hiện trường vụ tai nạn đã được giải phóng, các phương tiện lưu thông trên tuyến quốc lộ 1A đoạn qua khu vực trên đã trở lại bình thường.
Nguyên nhân của vụ tai nạn đang được công an Đồng Nai điều tra làm rõ.